Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dạnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Là nguyên nhân gây mưa chính cho khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Thời điểm mưa thường tập trung vào khoảng chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Mưa với cường độ lớn trong khoảng thời gian ngắn.
Thường kèm theo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm.
Giao động ở mức là 22 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là có mưa rào và rông tập trung vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, mưa lớn cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Nên nhiệt độ tại đây cũng khá mát mẻ.
Cao nhất chỉ ở mức là 28 ba mươi một độ.
Đối với khu vực Trung Bộ, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 5.
Cũng chịu ảnh hưởng của giải mưa rông phía Bắc.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng trên khu vực.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung xảy ra vào cuối ngày.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm.
Đạt ở mức là 22 ba mươi ba độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, thời tiết cũng đôi chút có biến động.
Khi mưa rông cũng có xu hướng gia tăng trên khu vực.
Do có mưa nên dự báo nhiệt độ cao nhất trên khu vực.
Sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Chỉ có nắng nóng ở một vài nơi.
Vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của gió Tây Nam tầng thấp.
Có xuống hoạt động mạnh kết hợp với rãnh thấp phía Nam.
Nên mưa rông sẽ gia tăng, cục bộ có mưa to.
Tập trung chính vào khoảng chiều tối và đêm.
Còn vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Trong cơn dông thường kèm theo các hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm tiềm ẩn như lốc sét, mưa đá hay là gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại khu vực này cũng sẽ giảm nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 28 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nền nhiệt độ tại đây.
Cũng có xu hướng giảm nhẹ ở mức là 24 đến 33 độ.